Kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân. Sáng nay 15 tháng 9 tại Hà Nội, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, trưởng Ban Chỉ đạo Cải cách Tư pháp Trung ương đã chủ trì phiên họp lần thứ 6 của Ban Chỉ đạo. Phiên họp lần thứ 6 cho ý kiến vào báo cáo của Quân ủy Trung ương về việc điều chỉnh đề án đổi mới.

Sự, hành chính, cho ý kiến về một số vướng mắc trong hoạt động tư pháp tại địa phương.
Theo ý kiến của các thành viên ban chỉ đạo, Tòa án Nhân dân tối cao cần xem xét cẩn trọng các quy định về hòa giải trong các văn bản hiện hành để tránh trùng lặp.
Riêng đối với những vướng mắc trong hoạt động tư pháp tại địa phương.
Những bất cập về cơ sở vật chất của các cơ quan chức năng cần tìm ra giải pháp để xử lý điểm nghẽn đó.
Hạn chế việc hành chính hóa hình sự, dễ bỏ lọt tội phạm.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị các cơ quan chủ trì đề án.
Cần tiếp thu ý kiến của các thành viên ban chỉ đạo để hoàn thiện đề án, nâng cao tính khả thi trên thực tế.
Đối với những khó khăn trong lĩnh vực tư pháp, cần cân nhắc đưa ra các giải pháp phù hợp với tình hình thực tế. Ban Nội chính Trung ương bây giờ là một cái đầu mối mà giúp cho Đảng, giúp cho Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương sẽ phối hợp chặt chẽ với Ủy ban Tư pháp để chúng ta cùng nhau thường xuyên trao đổi, rà soát những vấn đề nổi lên.
Cấp bách thì ta giải quyết ngay, còn cái gì mà có tính dài hơi thì chúng ta cùng nhau nghiên cứu để tìm ra cái giải pháp nó căn cơ hơn. Chứ không mình cứ duy ý chí, mình cứ đề ra rồi cuối cùng là không thực hiện được thì cuối cùng là cứ kiểm điểm hoài thì nó không nên. Chủ tịch nước nhận định bên cạnh những tồn tại hạn chế.
Báo cáo đánh giá cũng nên nhìn nhận những kết quả đạt được của các cơ quan tư pháp.
Sự phối kết hợp giữa các bên được dư luận.
Đánh giá cao nhất là công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Chiều nay tại Long An, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Cùng các đại biểu Quốc hội khóa 14, đơn vị tỉnh Long An đã có buổi tiếp xúc cử tri với lãnh đạo tỉnh.
Để lấy ý kiến trước kỳ họp thứ sáu.
Tại buổi tiếp xúc, vấn đề đang được cử tri tỉnh Long An quan tâm đặc biệt là dự án mở rộng quốc lộ 62.
Vì hiện quá nhỏ hẹp, xuống cấp nghiêm trọng, thường xuyên kẹt xe.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông cao.
Ủy ban nhân dân tỉnh kiến nghị Chính phủ chỉ đạo Bộ Giao thông xem xét ưu tiên.
Sớm triển khai xây dựng tuyến đường này trước năm 2020, dự án mở rộng quốc lộ 50.
Phát biểu tại đây, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình vui mừng với quá trình phát triển.
Kinh tế xã hội của Long An trong 8 tháng qua, đồng thời ghi nhận những ý kiến đề xuất của lãnh đạo.
Tỉnh Long An và lưu ý tỉnh Long An ngoài nguồn vốn trung ương thì địa phương phải có giải pháp.
Tháo gỡ khó khăn, chủ động, linh hoạt.
Thưa quý vị và các bạn, lễ khánh thành Đại học Anh Quốc Việt Nam cơ sở Ecopark vừa diễn ra vào.
Sáng nay 15 tháng 9 tại tỉnh Hưng Yên. Đây là trường đại học đầu tiên của Anh Quốc mở tại Việt Nam.
Trường Đại học Anh Quốc Việt Nam không chỉ đơn thuần là một biểu tượng mà còn là một bước đi.
Thiết thực nhằm đáp ứng nhu cầu phát triển của mỗi nước. Với tổng vốn đầu tư 70 triệu đô la.
Mỹ, khuôn viên trường đặt tiêu chuẩn Anh với sức.
Chứa 7.000 sinh viên. Trường Đại học Anh Quốc Việt Nam được kỳ vọng trở thành mô hình thành công.
Của hợp tác Anh Việt trong lĩnh vực giáo dục đại học.
Trực tiếp từ bên Anh về, em có thể ở Việt Nam mà em vẫn được học một cái môi trường hoàn toàn quốc tế.
Không cần phải đi sang hẳn bên nước Anh mà vẫn có thể có được cái văn hóa của họ.
Là trường đại học quốc tế đầu tiên và duy nhất tại Việt Nam cấp bằng trực tiếp từ hai trường.
Đại học danh tiếng của Anh Quốc University of London.
Và Staffordshire University, trường Đại học Anh Quốc Việt Nam sẽ mang lại trải nghiệm học tập chuẩn quốc tế cho sinh viên Việt Nam ngay tại quê hương mình.
Giáo dục là một lĩnh vực hợp tác mang tính toàn cầu. Điều mà tất cả các sinh viên cần được trang bị đó là những kiến thức về văn hóa và kỹ năng cần thiết để đáp ứng được nhu cầu của thời đại công nghệ số 4.0.
Chúng tôi cũng mong muốn thực hiện các chương trình trao đổi giảng viên và sinh viên từ Anh Quốc sang Việt Nam và ngược lại.
Đào tạo lấy sinh viên làm trọng tâm, trang bị cho sinh viên tất cả các kỹ năng thiết yếu cho thị trường lao động là mô hình đào tạo của Đại học Anh Quốc Việt Nam.
Với tổng diện tích lên tới 6,5 ha cùng cơ sở vật chất hiện đại, tích hợp giảng đường và không gian nghiên cứu, khuôn viên mới này hứa hẹn sẽ cung cấp những trải nghiệm học tập và phát triển toàn diện nhất cho sinh viên.
tiếp tục thông tin
Tiếp tục thông tin về siêu bão Mangkhut, tính đến nay đã có ít nhất 3 người thiệt mạng và 4 người bị thương khi bão Mangkhut đổ bộ vào đảo Luzon, miền Bắc Philippines vào sáng nay.
Nhà chức trách Philippines dự báo con số thương vong có thể còn tiếp tục tăng.
Với sức gió lên tới hơn 200 km một giờ, siêu bão Mangkhut mang theo mưa lớn đã gây ra lũ lụt, lở đất và mất điện trên diện rộng.
Đã có hơn 40 vụ lở đất tại khu vực Cordillera và hai nhân viên cứu hộ đã thiệt mạng khi cố gắng cứu người dân.
Thoát khỏi các vụ lở đất này.
Siêu bão Mangkhut cũng phá hủy nhiều ngôi nhà, quật đổ cây cối, khiến hơn 100.000 người ở miền Bắc Philippines phải sơ tán.
Nhiều chuyến bay nội địa và quốc tế bị hoãn từ ngày 14 tháng 9, trong khi các cơ quan công sở và trường học phải đóng cửa.
Giới chức Philippines trước đó đã cảnh báo bão Mangkhut có thể gây ảnh hưởng lớn đến 5 triệu người dân nước này.
Hiện bão đã rời Philippines và di chuyển với vận tốc 170 km một giờ hướng về phía đặc khu hành chính Hồng Kông, Trung Quốc.
Và khu vực phía Nam Trung Quốc.
Đài khí tượng Hồng Kông cho biết có thể cân nhắc ban cảnh báo bão cấp 8 vào rạng sáng mai và nâng lên cấp 10.
Tức mức nguy hiểm nhất khi bão Măng Khuột đổ bộ.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hồi 19 giờ tối nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,3 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông trên khu vực Đông Bắc Biển Đông, cách Macau Trung Quốc khoảng 650 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 15, tức là 160.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 25 đến 30 km, đến 19 giờ ngày 16 tháng 9.
Vị trí tâm bão ở khoảng 22,0 độ Vĩ Bắc, 121,1 độ Kinh Đông, ngay trên bờ biển phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, 135 đến 150 km trên giờ, giật cấp 17.
Do ảnh hưởng của bão.
Ở Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía Bắc quần đảo Hoàng Sa, có mưa bão, gió mạnh cấp 11.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 13 đến 15, giật trên cấp 17, biển động dữ dội.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, vùng gió mạnh cấp 6 trở lên.
Phía Bắc vĩ tuyến 16,0 độ Vĩ Bắc, phía Đông kinh tuyến 110,0 độ Kinh Đông.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Đi sâu vào đất liền phía Nam các tỉnh Quảng Đông, Quảng Tây, Trung Quốc và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Từ chiều 16 tháng 9, ở vùng biển Bắc Vịnh Bắc Bộ có mưa bão, gió mạnh dần lên cấp 7 đến cấp.
Đến đêm tăng lên cấp 9, cấp 10, giật cấp 12, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động rất mạnh.
Trong ngày 17 tháng 9, ở Quảng Ninh có gió mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Ở các tỉnh Lạng Sơn, Cao Bằng có gió mạnh cấp 6 đến cấp.
7, giật cấp 9, các tỉnh Hải Phòng, Bắc Giang, Bắc Kạn, Hà Giang.
Có gió giật cấp 6 đến cấp 7. Các tỉnh khác ở Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ ít chịu ảnh hưởng về gió mạnh của bão số 6.
Để chủ động ứng phó với cơn bão Mangkhut, các địa phương tỉnh Thanh Hóa có phương án thu hoạch ngay các trà lúa đã chín.
Để hạn chế thiệt hại, chủ động tiêu nước đệm chống ngập úng.
Theo đó, các huyện miền núi sẵn sàng triển khai phương án sơ tán dân sinh sống ở khu vực nguy hiểm.
Khi có lệnh, khẩn cấp hướng dẫn các phương tiện tàu, thuyền, tàu du lịch.
Đang hoạt động trên biển thoát ra hoặc không đi vào vùng nguy hiểm.
Quản lý chặt chẽ việc ra khơi của các tàu thuyền, tổ chức việc neo đậu bảo đảm an toàn.
Nhanh chóng tìm biện pháp liên lạc với các phương tiện tàu thuyền đang mất thông tin liên lạc.
Điều tiết hệ thống hồ chứa để đón lũ, bảo đảm an toàn cho công trình và hạ du.
Bố trí lực lượng thường trực để xử lý kịp thời các tình huống.
Chủ động triển khai các phương án bảo đảm an toàn công trình đê điều.
Các trọng điểm sung yếu, các tuyến đê đang thi công dở dang.
Chuẩn bị lực lượng, vật tư, phương tiện sẵn sàng hộ đê khi xảy ra sự cố trong mùa mưa bão.
Sáng nay tại Hà Nội, hơn 500 người đã đồng loạt tham gia sự kiện Ngày làm sạch thế giới 2015.
Tại nhiều địa điểm nhằm dọn sạch nơi mình sinh sống và nâng cao nhận thức về bảo vệ môi trường.
Ngay từ sáng sớm, nhóm bạn của Okabe Chikara đã có mặt tại bãi đất trống ven phủ.
Tây Hồ. Đây vốn là nơi nhiều người dân thường xuyên luyện tập, nghỉ ngơi và vui chơi.
Thế nhưng ít ai biết, nơi đây cũng chứa rất nhiều rác.
Và Okabe Chikara cũng như những người tham gia sự kiện Ngày dọn sạch thế giới 2019.
Đều có chung mong muốn góp một phần nào đó cho Việt Nam.
Phủ Tây Hồ chỉ là một trong 10 địa điểm được các nhóm hoạt động xã hội về môi trường lựa chọn.
Để dọn dẹp trong ngày hôm nay.
Các vị trí này có điểm chung là đông người qua lại.
Tuy nhiên, do ý thức giữ gìn môi trường của người dân chưa cao nên còn nhiều rác.
Số rác mà các tình nguyện viên thu được cũng đủ loại, từ rác sinh hoạt tới phế thải xây dựng.
Đơn vị tổ chức kỳ vọng sự tham gia của nhiều người bạn nước ngoài.
Chung tay giữ gìn vệ sinh môi trường Hà Nội sẽ thay đổi nhận thức của người dân.
Nhiều người xem chúng tôi làm gì và có lẽ là vui hay là xấu hổ.
Nhưng mà đặc biệt là nhóm muốn mọi người tham gia và suy nghĩ ô nhiễm như thế nào.
Và muốn làm sạch thế giới.
Hãy rèn một cái thói quen thường xuyên hơn, quan tâm đến môi trường.
Cũng như là làm cho cái không gian của chúng ta ngày càng xanh sạch.
Thì nó sẽ.
Góp phần đảm bảo hơn cho cái cuộc sống của chúng ta, chứ không chỉ quan tâm đến cái ngày lễ.
Ngày dọn sạch môi trường thế giới năm nay có 150 quốc gia cùng thực hiện.
Tại Việt Nam, ước tính có hàng nghìn người ở 7 tỉnh thành.
Cùng chung sức thực hiện World Cleanup Day 2019.
Hôm nay tại xã Trí Công, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận cũng tổ chức ra quân.
Ngày thứ Bảy tình nguyện hưởng ứng chiến dịch làm cho thế giới sạch hơn năm 2015.
Chiến dịch năm nay với chủ đề Quản lý rác thải vì môi trường nông thôn bền vững.
Nhằm nhấn mạnh vai trò quan trọng của công tác quản lý môi trường.
Đặc biệt là công tác quản lý chất thải tại các khu vực nông thôn.
Trong quá trình xây dựng, phát triển kinh tế xã hội và hài hòa với thiên nhiên.
Cùng với cả nước, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Tổ chức đồng loạt ngày thứ bảy tình nguyện hưởng ứng chiến dịch làm cho thế giới sạch hơn.
Nhằm phát huy vai trò sung kích, tình nguyện của đoàn viên, thanh thiếu niên.
Trong công tác tham gia bảo vệ môi trường, sử dụng hợp lý, hiệu quả, bền vững.
Các nguồn tài nguyên gắn với bảo vệ và phát triển bền vững.
Qua đó kêu gọi cộng đồng cùng chung tay hành động nhằm bảo vệ môi trường.
Bằng các hoạt động thiết thực, góp phần ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai và bảo vệ môi trường. Ngay sau lễ ra.
Quân, bên cạnh các hoạt động thu gom rác thải, khơi thông dòng chảy kênh Hiệp Đức, làm vệ sinh khu vực bãi biển, lực lượng thanh niên tình nguyện.
Còn tham gia quét dọn, chỉnh trang và trồng cây tại đài tưởng niệm liệt sĩ ở địa phương.
Xin được chuyển sang phần tin quốc tế.
Đề cập về tình hình Iran, Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo cho biết Washington đang xem xét.
Các trường hợp có thể được miễn trừng phạt đối với các nước và doanh nghiệp tiếp tục làm ăn.
Với Tehran sau ngày 4 tháng 11.
Thời điểm Mỹ nối lại các biện pháp siết chặt kinh tế đối với nước Cộng hòa Hồi giáo. Theo Ngoại trưởng Pompeo, Washington muốn tất cả các nước ngừng nhập khẩu dầu của Iran trước ngày 4 tháng 11 nếu không muốn bị Mỹ áp đặt trừng phạt. Ngày 4 tháng 11 tới, Mỹ sẽ công bố một loạt quy định liên quan đến việc các nước tham gia hoạt động kinh tế với Iran. Từ tháng 5 năm 2018, Tổng thống Mỹ đã quyết định rút khỏi thỏa thuận hạt nhân Iran.
Đồng thời tuyên bố tái áp đặt các biện pháp trừng phạt kinh tế nhằm vào nước này.
Trong đó, gói biện pháp trừng phạt đầu tiên nhằm vào các doanh nghiệp hoặc các nước tiếp tục làm ăn với Iran.
Các doanh nghiệp này hiện phải lựa chọn giữa việc đầu tư vào Iran và việc tiếp cận tới thị trường Mỹ.
Washington cũng cho các công ty thời gian để rút khỏi hoạt động khỏi Iran.
Theo đó, gói các biện pháp trừng phạt thứ hai của Mỹ sẽ nhằm vào Iran liên quan tới giao dịch tài chính.
Và xăng dầu sẽ chỉ có hiệu lực sau ngày 4 tháng 11 tới.
Ít nhất 3 người đã thiệt mạng và 7 người khác bị thương trong vụ xả súng xảy ra.
Tại một trung tâm thương mại sầm uất ở thủ đô Mexico City của Mexico.
Vụ việc xảy ra tại trung tâm mua sắm Plaza Garibaldi.
Một trong những địa điểm thu hút nhiều du khách tới tham quan Mexico City.
Cảnh sát hiện đang truy lùng ba đối tượng nam giới mang theo súng trường và súng lục bỏ chạy trên các xe máy.
Trung tâm thương mại Plaza Grabadi nằm ở khu vực giáp danh thành phố Tepito.
Một trong những thành phố bất ổn nhất về an ninh ở Mexico.
Tepito là địa bàn hoạt động của băng nhóm tội phạm ma túy La Union.
Thủ đô Mexico City đang chứng kiến số vụ giết người tăng kỷ lục kể từ năm 2000.
Đa số vụ tội phạm bạo lực có liên quan tới các nhóm buôn bán ma túy.
Tổng số tiền nợ mà người Mỹ đã vay để trang trải chi phí học đại học đã lên tới 1.500 tỷ đô la Mỹ.
Khoảng 70% số người tốt nghiệp đại học ở nước này.
Chưa thanh toán được hết nợ sinh viên với mức trung bình là 30.000 đô la Mỹ.
Tại một thành phố đắt đỏ như New York, sau khi trang trải các chi phí sinh hoạt tối thiểu.
Một sinh viên mới ra trường với một công việc ổn định có thể phải mất ít nhất 8 năm.
Mới có thể trả hết nợ cùng các khoản lãi cộng dồn.
Đối với 44 triệu sinh viên Mỹ đã tốt nghiệp, mọi quyết định và hoài bão đều bị chi phối bởi món nợ thời đi học.
Giấc mơ sở hữu một ngôi nhà hay một chiếc ô tô trở nên xa vời hơn bởi các ngân hàng không muốn cho vay tiền.
Những khách hàng có xếp hạng tín dụng thấp do đang nợ nần.
Số liệu thống kê cũng cho thấy 66% bị stress vì lo thanh toán nợ, trong khi 46% hối hận vì đã vay tiền để đi học đại học.
Hiện một số bang ở Mỹ đang tìm cách giải quyết khủng hoảng nợ đại học bằng một số biện pháp như miễn giảm học phí đối với con em những gia đình có thu nhập thấp.
Năm ngoái, New York đã trở thành bang đầu tiên của Mỹ áp dụng chương trình miễn học phí hoàn toàn cho sinh viên.
Đến từ những gia đình có thu nhập chưa tới.

đến từ những gia đình có thu nhập thấp